Phát huy truyền thống yêu nước của vùng quê Kinh Bắc, đội thiếu niên du kích Đình Bảng nay thuộc phường Đình Bảng, thị xã Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Đồng sức đồng lòng bảo vệ quê hương, cùng cha anh đánh giặc giữ làng, tinh thần yêu nước bất khuất cùng bản lĩnh chính trị vững vàng của đội là tấm gương sáng.
Niềm tự hào sống mãi trong lòng thế hệ người dân Đình Bảng nói riêng, người dân tỉnh Bắc Ninh nói chung.
Ngày 7 tháng 11 năm 1949, đội thiếu niên du kích Đình Bảng chính thức ra đời tại Lăng Lòng Trào.
Lúc đầu đội chỉ có 16 thiếu niên dũng cảm với nhiệm vụ bí mật theo dõi tình hình địch, làm giao liên, lấy vũ khí của địch để cung cấp cho du kích, giải cứu cán bộ ta.
Bài hát Đội Thiếu niên du kích Đình Bảng do chính ông Nguyễn Đức Thìn, đội viên đội Thiếu niên du kích Đình Bảng sáng tác.
Như lời thúc giục tuổi trẻ Đình Bảng ra sức học tập, cùng chung tay đồng lòng xây dựng quê hương Đình Bảng anh hùng ngày càng phát triển.
Nhiệm vụ của em là đi chơi ở khu đình, theo dõi.
Hôm nay chúng nó về bao nhiêu cái ô tô, trên đó có lính gì, súng ống ra sao, nó đi như thế nào.
Và để làm được cái việc như thế thì tôi phải chơi những bài Africa, thậm chí đó là bài dân ca Pháp để cho mấy thằng Tây nó cũng thích gần mình.
Bác Hồ đã động viên các thiếu niên Đình Bảng như thế.
Thì tất cả các bạn.
Là phải kiên quyết hoàn thành tất cả nhiệm vụ được tổ chức giao.
Thì không được khai báo gì, nếu mà bị địch bắt tra tấn không được khai báo.
Cho nên có những đội viên cũng đã chiến đấu đến cùng.
Hy sinh tung những quả lựu đạn cuối cùng ở dưới hầm lên để diệt địch.
Lòng dũng cảm, ý chí chiến đấu kiên cường của đội thiếu niên du kích Đình Bảng năm xưa.
Đã trở thành niềm tự hào và tiếp tục được nuôi dưỡng trong thế hệ trẻ.
Đình Bảng ngày nay.
Phát huy truyền thống của đội du kích Đình Bảng.
Em sẽ cố gắng học tập thật giỏi để có thể trở thành một người công dân tốt.
Giúp ích cho đất nước, làm rạng rỡ cho quê hương Đình Bảng của mình.
Phát huy truyền thống đấu tranh anh dũng của đội thiếu niên du kích Đình Bảng.
Hiện nay, phường Đình Bảng đã tổ chức các buổi nói chuyện với các nhân chứng.
Và đưa lịch sử địa phương vào chương trình học.
Nhằm góp phần giáo dục truyền thống yêu nước.
Tinh thần tự hào dân tộc đối với thế hệ trẻ.